Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7, các bậc phụ huynh có thể đăng ký tuyển sinh vào lớp 1 cho con một cách thuận tiện và nhanh chóng.
Thông qua website của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, hệ thống tuyển sinh tại địa chỉ website.
Đã sẵn sàng vận hành để phục vụ học sinh, cha mẹ học sinh.
Hệ thống sẽ tự động kích hoạt theo thời gian quy định.
Tuyển sinh trẻ vào lớp 1 trường tiểu học từ 0 giờ ngày 1 tháng 7 đến 24 h ngày 3 tháng 7.
Tuyển sinh bổ sung trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ 0 giờ ngày 4 tháng 7 đến 24 h ngày 6 tháng 7.
Tuyển sinh trẻ vào lớp 6 trường trung học cơ sở từ 0 giờ ngày 7 tháng 7 đến 24 giờ ngày 9 tháng 7.
Sau ngày 18 tháng 7, những trường chưa tuyển đủ chỉ tiêu được giao phải báo cáo phòng giáo dục đào tạo.
Căn cứ tình hình cụ thể của từng trường.
Phòng Giáo dục Đào tạo cho phép trường được tuyển bổ sung.
Học sinh cho đủ chỉ tiêu từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 22 tháng 7.